Ngồi nhậu chiếm hết lối đi, sau đó nhóm của Lê dùng dao đâm Hoàng dẫn đến tử vong. Sau khi gây án, Lê bỏ trốn về quê và gia đình đã đưa Lê đến.